Vấn đối với 15 bộ trưởng, trưởng ngành về các nội dung liên quan đến thực hiện các nghị quyết, kết luận của Ủy ban Thường vụ Quốc hội. Và tại phiên làm việc chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự án luật chứng khoán sửa đổi, về quyền hạn của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước. Các thành viên của Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhất trí với phương án là Ủy ban Chứng khoán Nhà nước trực thuộc Bộ Tài chính và bổ sung thêm một số quyền hạn phù hợp cho Ủy ban Chứng khoán Nhà nước. Liên quan đến quy định về địa vị pháp lý, nhiệm vụ, quyền hạn của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước, các thành viên của Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhất trí với phương án Ủy ban Chứng khoán Nhà nước trực thuộc Bộ Tài chính và bổ sung thêm một số quyền hạn phù hợp cho Ủy ban Chứng khoán Nhà nước. Về mô hình của Sở Giao dịch Chứng khoán, Ủy ban Thường vụ Quốc hội khẳng định chỉ có một sở giao dịch chứng khoán duy nhất và đặt tại Trung tâm Tài chính Quốc gia, là đầu mối quản trị điều hành, quản trị rủi ro liên quan đến quy định chào bán trái phiếu riêng lẻ của công ty không phải là công ty đại chúng.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội chọn phương án luật hóa các quy định về điều kiện phát hành tại Nghị định 163 ngày 4 tháng 12 năm 2018 của Chính phủ, quy định về phát hành trái phiếu doanh nghiệp vào dự thảo luật.
Về trao bán chứng khoán riêng lẻ của doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo.
Các đại biểu cho rằng không quy định nội dung này tại dự thảo luật, doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo với mức vốn thấp, rủi ro cao.
Trường hợp cho phép chào bán chứng khoán ra công chúng trên thị trường chứng khoán sẽ ảnh hưởng đến an toàn của thị trường và không bảo đảm tính bình đẳng đối với các thành viên thị trường khác.
Liên quan đến quy định về ngân hàng thanh toán, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị giữ nguyên như quy định hiện hành.
Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh phối hợp với Báo Nhân dân tổ chức tọa đàm 50 năm thực hiện di chúc Chủ tịch Hồ Chí Minh về xây dựng Đảng. Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương và đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam chủ trì tọa đàm. Phát biểu ý kiến tại buổi tọa đàm, đồng chí

Hội nghị đánh giá tổng kết những thành tựu, bài học kinh nghiệm và biểu dương tập thể cá nhân điển hình trong 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, ôn lại và khẳng định thắng lợi.
Trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Và những thành tựu trong sự nghiệp đổi mới, hội nhập quốc tế mà Đảng và nhân dân ta đã tiến hành.
Làm rõ những kết quả đạt được sau 3 năm thực hiện nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Và 3 năm thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Sáng nay, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam phối hợp với Ủy ban Dân tộc và UN Women.
Tổ chức hội thảo chính sách, thách thức và giải pháp để phụ nữ dân tộc thiểu số không bị bỏ lại phía sau.
Dự hội thảo có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương, Trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương tổng kết nghị quyết 24.
Đến nay, sau 15 năm đi vào cuộc sống, nghị quyết số 24 về công tác dân tộc.
Đã góp phần phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đã đạt được, vẫn còn nhiều hạn chế.
Như có tới 26.
Phụ nữ dân tộc thiểu số mù chữ, 7,2% lao động nữ dân tộc thiểu số được đào tạo chuyên môn kỹ thuật.
Tỷ lệ người dân tộc thiểu số tham chính ở bốn cấp còn khá thấp.
Bên cạnh việc chỉ rõ những thách thức, hội thảo đã đề xuất các giải pháp trình Ban chỉ đạo tổng kết 15 năm.
Thực hiện nghị quyết 24 khóa 9 về công tác dân tộc.
Phát biểu tổng kết, đồng chí Trương Thị Mai khẳng định hội thảo sẽ là căn cứ để Ban chỉ đạo tổng kết kinh nghiệm.
Lựa chọn những giải pháp phù hợp bổ sung vào báo cáo tổng kết.
Chiều nay, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai công bố thống kê cập nhật tình hình thiệt hại.
Do mưa lớn, lũ quét, sạt lở đất xảy ra tại các tỉnh, thành phố khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Theo đó, thiên tai đã khiến ít nhất 11 người chết và thiệt hại trên 1.000 tỷ đồng do thiên tai tại Tây Nguyên và Nam Bộ.
Theo đó, thiên tai đã khiến ít nhất 11 người chết, tăng một người so với báo cáo ngày 10 tháng 8.
Cụ thể Gia Lai 1 người, Đắk Lắk 1 người, Đắk Nông 5 người, Kon Tum 2 người, Lâm Đồng 1 người, Đồng Nai 1 người.
Cùng với thương vong về người, 3.883 nhà dân tại các tỉnh vẫn đang bị ngập nước.
Ha lúa hoa màu và 1.110 ha cây trồng lâu năm, 2.582 ha cây trồng hàng năm.
Ba hectare cây ăn quả bị thiệt hại.
Con gia súc và 120.741 con gia cầm bị chết cuốn trôi.
Hai hectare nuôi cá truyền thống, 4.300 mét khối lồng bè bị thiệt hại.
Ngoài ra, 53,13 km kênh bị sạt, 4 đập bị hư hỏng, 31,55 km đường giao thông bị sạt lở, 6 cống và 26 cầu bị hư hỏng.
Ước tổng thiệt hại về kinh tế khoảng 1.073 tỷ đồng.
Trong khi đó, tại huyện đảo Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, do ảnh hưởng hoàn lưu của cơn bão số 3 đã.
Mưa lớn và triều cường dâng cao gây lũ lụt trên diện rộng.
Trong đó có hàng ngàn ngôi nhà bị ngập, đe dọa đến tài sản tính mạng của người dân.
Trước tình hình đó, Công an tỉnh Kiên Giang đã tăng cường lực lượng, không chỉ giúp sơ tán người và tài sản ở các vùng ngập lụt sâu.
Mà khi nước rút thì còn giúp bà con dọn dẹp nhà cửa để sớm ổn định cuộc sống.
Trước đó, trong 2 ngày mùng 8 và mùng 9 tháng 8, lượng mưa lớn liên tục đã gây ngập cục bộ ở nhiều nơi trên địa bàn các xã, thị trấn ở huyện Phú.
Quốc, nhiều nhà dân bị ngập sâu trong nước lũ, có nơi cao hơn đỉnh đầu.
Trước tình hình trên, lực lượng công an đã có mặt kịp thời giúp người dân di rời đến nơi an toàn và giữ gìn an ninh trật tự. Trong ban lãnh đạo công an huyện đã phân công từng đồng chí lãnh đạo phụ trách các cái địa bàn xuống.

Sau khi nước lũ rút, gần 100 cán bộ chiến sĩ công an chia làm nhiều nhóm xuống từng địa phương làm nhiệm vụ khơi thông dòng chảy.
Nạo vét bùn đất tại các tuyến đường dân sinh cũng như chủ.
Rửa nhà cửa, dọn dẹp những vật dụng sinh hoạt bị bùn đất vùi lấp để giúp bà con sớm ổn định cuộc sống.
Trước thì không có, người ta chưa xây lấp gì, chưa lấn suối lấn kè gì thì nó không ngập như vậy.
Mà bây giờ nó lấn nhiều quá, suối trước ở mấy chục mét bây giờ chỉ còn có một bước nhảy qua được.
Thành ra là bây giờ nó ngập lụt, nó tràn lan, không chạy kịp được, nước nó xuống là không chạy kịp.
Mấy ngày mưa thì cũng có thấy công an đến cứu, kể cả đêm hôm, người ta cũng có xuống người ta cứu rồi giúp người.
Những người mắc kẹt ở trong người ta cũng đưa ra ngoài. Thế là cũng không có ai bị làm sao cả.
Tính đến hiện nay thì sau khi nước đã rút thì tiếp tục được sự chỉ đạo của ban lãnh đạo công an huyện thì đoàn viên thanh niên công an huyện Phú Quốc.
Thì tiếp tục phối hợp với các lực lượng vũ trang đóng quân trên địa bàn cũng như chính quyền địa phương và công an cơ sở.
Thì tiếp tục xuống các cái địa bàn chịu ảnh hưởng nặng của trận lụt vừa qua thì giúp cái người dân thì dọn dẹp lại nhà cửa, khắc phục để đường xá để thuận tiện cho giao thông cũng như ổn định trong đời sống.
Theo ban chỉ huy.
Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Phú Quốc, trong những ngày qua có gần 1.600 người của các lực lượng cùng với trên 750 phương tiện các loại tham gia di rời.
Khoảng 2.000 người dân, phần lớn là người già, phụ nữ, trẻ em đến nơi tránh trú an toàn, cung cấp hơn 1.000 suất cơm, kết hợp vận động các nhà hảo tâm ủng hộ hàng trăm thùng mì, quần áo hỗ trợ cho nhân dân.

Dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.